Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang cho biết vừa tiếp nhận và cách ly 28 công dân Việt Nam.
Được cơ quan công an Trung Quốc trao trả tại cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy.
Công dân có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Giang, tất cả đều nhập cảnh trái phép.
Vượt biên qua các lối mòn sang Trung Quốc làm thuê, bị lực lượng chức năng nước bạn tạm giữ hơn 3 tháng nay.
Trước khi tiếp nhận, các công dân này đã được kiểm tra sức khỏe, phun thuốc khử trùng hành lý.
Trong đó 7 người có thân nhiệt cao hơn 37 độ C đã được đưa đi cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Người còn lại cách ly 14 ngày tại trạm y tế xã Thanh Thủy.